Chi phí logistics đang chiếm 50% giá thành sản phẩm.
Chi phí vận tải chiếm từ 1 phần 3 đến 2 phần 3 chi phí logistics.
Chính vì vậy, việc cắt giảm chi phí vận tải có tầm quan trọng trong việc cắt giảm chi phí logistics.
Các loại hình vận tải hàng hóa đa dạng, nhưng mỗi loại lại có ưu nhược điểm khác nhau.
Vận tải đường bộ, linh hoạt và chủ động về thời gian, đưa hàng đến tận nơi yêu cầu.
Vận tải đường thủy, chi phí cao, phụ thuộc nhiều vào yếu tố thời tiết và tốc độ chậm.
Vận tải đường sắt, chi phí thấp, thời gian và tuyến đường cố định, không đưa hàng hóa về tới đích cuối cùng.
Và vận tải đường không, chi phí cao, khối lượng bị hạn chế, không đưa hàng hóa về tới đích cuối cùng.
Theo Bộ Công Thương, chi phí vận tải quốc tế cho 1 kg thanh long sang Mỹ khoảng 3,5 đô la một kg bằng phương thức vận tải hàng không.
Chưa tính chi phí chiếu xạ và chi phí vận tải nội địa.
Như vậy, nếu bán cho nhà nhập khẩu Mỹ với giá khoảng 7 đô la một kg.
Thì riêng chi phí logistics vận tải quốc tế đã chiếm khoảng.
50 giá xuất khẩu.
Trong khi đó, hàng nông sản xuất khẩu từ đồng bằng sông Cửu Long muốn xuất đi châu Âu hay châu Mỹ.
Phải vận chuyển lên thành phố Hồ Chí Minh để xuất đi từ cảng Cát Lái hay Cái Mép, Thị Vải.
Do đó tăng chi phí và kéo dài thời gian.
Hiện việc liên kết của các phương thức vận tải trong vận chuyển hàng hóa còn yếu kém.
Vận tải đa phương thức chưa phát triển, giá cước vận tải chưa thực sự cạnh tranh.
Chất lượng dịch vụ vận tải chưa đáp ứng yêu cầu của khách hàng về đúng thời gian.
Trong khi đó, năng lực logistics của doanh nghiệp còn hạn chế.
Khi có gần 3.000 doanh nghiệp hoạt động, nhưng 80% thị phần lại thuộc về 20 doanh nghiệp đa quốc gia. Thưa quý vị, theo đánh giá của các chuyên gia, chi phí logistics cao sẽ đẩy giá thành hàng hóa cao, khiến sức cạnh tranh của hàng hóa và doanh nghiệp Việt giảm sút trên thị trường quốc tế. Vậy chi phí vận tải logistics đang là động lực hay sự cản trở phát triển ngành vận tải hàng hóa? Giải pháp nào cần được đặt ra? Chúng ta hãy cùng đi phân
Tích một khía cạnh này của logistics dưới góc nhìn của chuyên gia Vũ Đình Ánh cùng biên tập viên Thúy Quỳnh.
Xin mời chị.
Vâng, xin cảm ơn trường quay S2.
Lời đầu tiên cũng xin được chân thành cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân ạ.
Thưa ông, những hệ quả không mong muốn nào sẽ xảy ra khi mà chi phí vận tải trong dịch vụ logistics cao như hiện nay ạ?
Có thể nói là cái chi phí logistics nói chung và cái chi phí vận tải nói riêng rất là cao. Thì trước hết nó làm.
Đội cái giá thành sản phẩm và do đó thì cái khả năng cạnh tranh về giá của rất nhiều sản phẩm là sẽ bị cản trở.
Cái vấn đề thứ hai đó là khi mà chi phí đó tăng cao thì nó gây thiệt hại chung cho xã hội, cho nhà sản xuất.
Khi mà các cái khoản chi phí đó cũng sẽ phải được tính vào cái khả năng tiêu thụ của sản phẩm.
Và cái thứ ba là cái rào cản về cái chi phí cao có thể trong một số trường hợp gây mất cân đối cung cầu.
Và do đó thì làm cho cái thị trường nó kém phát triển.
Thì tôi cho rằng đó là.
Những cái tiêu cực nhất khi mà cái chi phí vận tải tăng cao như hiện nay.
Nguyên nhân nào dẫn đến việc chi phí vận tải logistics cao ạ?
Phải chăng là do năng lực của doanh nghiệp Việt Nam?
Logistics của chúng ta sử dụng các phương tiện khá là đơn điệu.
Chủ yếu là liên quan đến cái phương tiện về đường bộ.
Và trong khi đó thì các phương tiện về vận tải thủy hay là những phương tiện vận tải như là hàng không chẳng hạn.
Hay là đặc biệt như là đường sắt thì rất là hạn chế.
Và việc phối hợp giữa những phương tiện này thì có thể nói là khá là.
Hạn chế, do đó thì cái việc mà chi phí nó đội giá lên cao.
Nó liên quan đến cái phương tiện mà chúng ta lựa chọn.
Cái vấn đề thứ ba là chúng ta cũng có khá nhiều các chi phí.
Đặc biệt là khi liên quan đến chi phí đường bộ.
Kể cả chi phí công khai cũng như là không công khai.
Liên quan đến cái vận tải cũng như là cái logistics.
Và cái điểm thứ tư cũng có thể chúng ta đã khắc phục được khá nhiều.
Tuy nhiên thì vẫn còn.
Đó là về liên quan đến các cái thủ tục hành chính còn rườm rà phức tạp.
Thì cái đó cũng khiến cho cái logistics cũng như là nói chung.
Và đặc biệt là liên quan đến các cái chi phí logistics nó bị đội lên.
Và như vậy thì nó tác động tiêu cực đến cái sự lưu thông hàng hóa của chúng ta.
Ở trong nước cũng như là ra quốc tế.
Với những cái nguyên nhân mà ông vừa đề cập tới.
Thì theo ông là cái giải pháp nào sẽ là mấu chốt để chúng ta xử lý được những vấn đề này?
Tôi cho rằng cái giải pháp mấu chốt và quan trọng nhất.
Đó là vì chúng ta phải có được một cái cơ sở hạ tầng.
Về giao thông vận tải tốt nhất.
Và chúng ta phải có cái phối kết hợp cũng như là quản lý cái logistics.
Bằng cái gọi là đa phương tiện để làm sao mà tối ưu hóa cái bài toán vận tải, cái bài toán logistics.
Và cái điểm thứ hai cũng không kém phần quan trọng như tôi đã nói.
Đó là các vấn đề về chi phí.
Kể cả chi phí công khai cũng như là chi phí không công khai.
Chúng ta cũng đã biết.
Thì cũng cần phải được rà soát để làm sao mà giúp cho cái logistics của chúng ta.
Nó đóng một cái vai trò quan trọng.
Nhưng đồng thời nó cũng làm giảm cái chi phí cho cái quá trình từ sản xuất, lưu thông cho đến cái khâu phân phối cuối cùng.
Chúng ta áp dụng công nghệ như thế nào?
Để giảm những cái giá thành chi phí logistics mang lại?
Có thể nói logistics là một trong những cái điểm cốt tử quyết định trong cái cạnh tranh liên quan đến thương mại điện tử.
Đặc biệt trong cái điều kiện thương mại điện tử bùng nổ như hiện nay.
Thế thì cái việc mà chúng ta áp dụng công nghệ đó là đặc biệt chúng ta sử dụng các cái thành tựu của cuộc cách mạng 4.0.
Trong cái việc là quản lý cũng như là lưu thông, phát triển cái logistics thì có thể nói đó là những cái bài toán tối ưu hóa.
Mà giúp cho các cái doanh nghiệp logistics cũng như là khách hàng của cái ngành logistics của chúng ta.
Có thể là tối ưu hóa được cái quãng đường cũng như là tối ưu hóa được về mặt thời điểm.
Và đặc biệt là giúp giảm rất là mạnh cái chi phí liên quan đến cái logistics của chúng ta.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông.
Thưa quý vị, thương mại điện tử Việt Nam đang có tốc độ gia tăng cao đến gần 30%.
Theo tính toán thì đến năm 2025 sẽ đạt mức tăng trưởng là 43%, có nghĩa là cao nhất ở khu vực Đông Nam Á.
Trong khi đó, tốc độ phát triển của ngành logistics tại Việt Nam vẫn chưa đáp ứng được yêu cầu.
Và còn nhiều tồn tại.
Vì thế, nếu như chúng ta giải được bài toán hạ giá thành vận tải logistics qua việc đồng bộ hóa hạ tầng giao thông.
Giảm chi phí, vận tải đa phương thức và ứng dụng công nghệ mới thì sẽ góp phần nâng cao sức cạnh tranh của hàng hóa.
Nhất là nông thủy hải sản của Việt Nam.
Đến đây thì phần trao đổi của tôi với vị khách mời ngày hôm nay cũng xin được kết thúc.